Trong 2 ngày, hôm qua mùng 8 và hôm nay mùng 9 tháng 8, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã tiến hành kiểm tra việc triển khai các quy định.
Cũng như bộ tiêu chí bệnh viện an toàn phòng chống dịch COVID-19 tại một số cơ sở y tế nhằm đánh giá công tác phòng chống dịch bệnh tại các địa phương.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, các bệnh viện cần chủ động và đề cao cảnh giác trước mọi nguy cơ dịch bệnh xâm nhập.
làm ảnh hưởng đến hoạt động khám chữa bệnh. Chính vì vậy, công tác phân luồng, cách ly người bệnh từ khi bước chân vào bệnh viện cần được kiểm soát nghiêm ngặt. Khá nhiều những cái đơn vị đã thực hiện tương đối tốt, nhưng cũng còn có những đơn vị là chưa triển khai được đầy đủ các cái nội dung. Mà khi chúng tôi đánh giá thì ở cái mức gọi là an toàn thấp, thậm chí là.
Viện ở cái mức độ là chưa đảm bảo an toàn. Thế do vậy mà chúng tôi cũng đã có những kiến nghị với giám đốc Sở Y tế và các đồng chí giám đốc bệnh viện cần phải quyết liệt hơn nữa. Bởi lẽ là chúng ta là cái tuyến đầu và các bệnh viện đều thấy rất rất là cần thiết.
Và rất là phải nói là cũng rất là cầu thị để tiếp thu cái hướng dẫn, cái chỉ đạo của đoàn kiểm tra để khắc phục trong thời gian tới.
Bệnh viện là nơi ghi nhận và phát hiện bệnh nhân COVID-19, do đó việc phát hiện sớm, phân luồng và cách ly người bệnh đóng vai trò quan trọng đối với sự an toàn của bệnh viện.
Đoàn kiểm tra đã cùng các bệnh viện ra.
Soát những tiêu chí an toàn chống dịch COVID-19 để khắc phục những điểm chưa đạt tiêu chuẩn, đảm bảo bệnh viện là nơi khám chữa bệnh an toàn cho cả người bệnh và nhân viên y tế.
Đồng thời yêu cầu các bệnh viện tuân thủ những biện pháp dự phòng của Bộ Y tế đưa ra và cập nhật thường xuyên những cảnh báo về tình hình dịch COVID-19.